Tại đây có đầy đủ các thương hiệu nổi tiếng như Gucci, Louis Vuitton, Bally, Salvatore, Hermes.
Đối với các mẫu đồng hồ nổi tiếng như Rolex, Omega, Patek Philippe.
Các dòng sản phẩm túi xách, thắt lưng, kính mắt như Louis Vuitton, Gucci, Prada, Dior.
Được bán tại thương trường quốc tế Hồng Nguyên.
Đại diện chủ sở hữu của các nhãn hàng này tại Việt Nam cho biết.
Các sản phẩm này đều không phải là các sản phẩm chính hãng.
Có dấu hiệu vi phạm sở hữu trí tuệ và giả các thương hiệu.
Để vào được trung tâm mua sắm này, khách hàng sẽ được hướng dẫn viên người Việt đưa tới đây.
Nhưng hướng dẫn viên này cũng không được phép vào trong mà phải ngồi đợi khách ở phía bên ngoài.
Khách sẽ được chia thành từng tốp 15 người do nhân viên tại đây phụ trách đưa đi tham quan mua sắm.
Phương thức hoạt động của cửa hàng này là chỉ tiếp và bán hàng cho khách du lịch Trung Quốc.
Và nhân viên ở đây có tới 80% là người Trung Quốc.
Cùng với đó là toàn bộ hệ thống thanh toán đều được thông qua hệ thống ngân hàng Trung Quốc.
Từ thẻ ngân hàng tới các trung gian thanh toán như ứng dụng WeChat.
Vào tháng 10 năm 2018, khi cơ quan chức năng kiểm tra, đại diện của trung tâm mua sắm này là ông Bùi Hữu Thiêm.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Móng Cái cho biết đã dừng hoạt động và đóng cửa trung tâm.
Nhưng khi đoàn liên ngành yêu cầu mở cửa kiểm tra vẫn phát hiện hàng hóa bày bán.
Ở thời điểm hiện tại, trung tâm thương mại này hiện có 94 lao động nước ngoài chưa có giấy phép.
Sáu lao động là người Việt Nam chưa có hợp đồng lao động.
Việc đóng thuế của Trung tâm Thương mại Hồng Nguyên, Móng Cái cũng chưa thực hiện đúng theo quy định, vẫn còn nợ đọng thuế.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đang xác minh vụ việc có dấu hiệu sai phạm về lĩnh vực đất đai liên quan đến công ty Alibaba.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có văn bản đề nghị Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai cung cấp thông tin tài liệu.
Liên quan đến các dự án của công ty cổ phần địa ốc Alibaba tại tỉnh này để.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, cơ quan này đang điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu sai phạm về lĩnh vực đất đai.
Liên quan đến công ty cổ phần địa ốc Alibaba, địa chỉ 321 Điện Biên Phủ, phường 15, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Qua xác minh, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Alibaba đang giao bán đất nền của 29 dự án.
Trong đó huyện Long Thành 27 dự án, huyện Nhơn Trạch một dự án và huyện Xuân Lộc một dự án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai cung cấp toàn bộ tài liệu thông tin liên quan đến các dự án nói trên.
Trước đó, tỉnh Đồng Nai nhiều lần khẳng định chưa ban hành bất kỳ quyết định nào liên quan đến việc thỏa thuận địa điểm.
Chấp thuận chủ trương đầu tư giao đất cho thuê đất để công ty Alibaba thực hiện các dự án cũng như dự án bất động sản trên địa bàn tỉnh.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với bị cáo Võ Minh Dũng, 42 tuổi.
Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long về tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, Dũng nguyên là kế toán trường Trung học cơ sở Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm.
Lợi dụng chức trách nhiệm vụ được giao từ tháng 10 năm 2013 đến tháng 11 năm 2016.
Dũng đã lập nhiều bảng thanh quyết toán tiền lương cao hơn so với chi tiết trong bảng lương thực nhận.
Lập khống bảng lương nhân viên hợp đồng không có công tác ở trường và danh sách giáo viên nhân viên được hưởng chế độ thai sản.
Chiếm đoạt số tiền gần 470 triệu đồng.
Ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân huyện Vũng Liêm đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Dũng 3 năm tù về tội tham ô tài sản.
Nhưng Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã kháng nghị theo hướng tăng hình phạt.
Áp dụng hình phạt bổ sung đối với Dũng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét hồ sơ, các tình tiết của vụ án.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Dũng 4 năm tù giam về tội tham mô tài sản.
Đồng thời cấm bị cáo hành nghề kế toán một năm sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Thưa quý vị, một vụ ngộ độc rượu ngâm hạt cây rừng nghiêm trọng vừa xảy ra vào ngày hôm qua.
Trên địa bàn huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Khiến ba người tử vong và hai người khác đang được điều trị tích cực tại bệnh viện.
Chiều qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa đã tiếp nhận bệnh nhân.
Cao Văn Lộc, 30 tuổi, chú huyện Khánh Vĩnh, là nạn nhân trong vụ ngộ độc rượu hạt tại rừng.
Khi nhập viện, bệnh nhân Lộc có biểu hiện sốt cao, tiếp xúc chậm.
Cánh tay bị bầm tím, xuất huyết dưới da.
Qua điều trị tích cực, hiện tại bệnh nhân đã tỉnh táo nhưng vẫn phải theo dõi điều trị tích cực.
Trước đó vào ngày 7 tháng 7, một nhóm người chú huyện Khánh Vĩnh vào khu vực rừng.
Ở xã Sơn Thái, giáp tỉnh Lâm Đồng tìm lâm sản.
Đến khoảng 19 h ngày 10 tháng 7, nhóm người trên uống rượu ngâm hạt trái cây rừng.
Thì xuất hiện tình trạng nôn ói, co giật.
Ba nạn nhân tử vong được xác nhận là Cao Minh Hoàng, 27 tuổi.
Và hai anh em ruột Cao Văn Hưng 30 tuổi, Cao Văn Yên 22 tuổi.
Cùng chú tại xã Khánh Trung, huyện Khánh Vĩnh.
Ngoài ba người tử vong và bệnh nhân Cao Văn Lộc đang được điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Thì một người nữa tên là Triệu Đức Trung, 18 tuổi.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Khánh Vĩnh, đến nay đã tỉnh táo.
Hiện tại cơ quan chức năng đã thu giữ mẫu hạt cây rừng.
Mà các bệnh nhân ngâm rượu uống dẫn đến ngộ độc.
Nghi là cây chân chó để gửi đi giám định.
Liên quan đến việc máy bay của hãng hàng không Vietjet Air.
Lăn vào đường lăng đang tạm dừng khai thác tại Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không Việt Nam đã chính thức lên tiếng.
Trong đó nhấn mạnh sẽ lập tổ điều tra.
Làm rõ sự việc này.
Theo báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam.
Vào 1 giờ 42 phút ngày 12 tháng 7.
Chuyến bay VJ 615 từ Nha Trang đi thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Vào lúc 1 giờ 41 phút.
Đài chỉ huy cấp huấn lệnh cho tàu bay lăn vào đường W6.
Tuy nhiên, phi công đã điều khiển tàu bay vào đường lăn W4.
Tại thời điểm này, đường lăn W4 đang tạm dừng khai thác.
Để khu bay bảo dưỡng trang thiết bị phục vụ bay.
Ngay khi sự việc xảy ra, đài chỉ huy.
Cùng với Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã phối hợp xử lý tình huống tàu bay.
Sau đó tiếp tục lăn về sân đỗ sau 11 phút.
Vào lúc 1 giờ 52 phút.
Được biết, hãng hàng không Vietjet đang tiến hành điều tra phỏng vấn.
Với tổ bay và tổ chức giảng bình.
Để không lặp lại các tình huống tương tự.
Đây là tình huống có thể gặp phải trong khai thác hàng không.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị, rạng sáng nay.
Tại một căn nhà bán đồ múa lân.
Trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ cháy lớn khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, người dân phát hiện khói lửa bốc lên.
Từ căn nhà bán đồ lân số 334 Trần Hưng Đạo.
Phường 11 quận 5 tp hcm nên hô hoáng.
Những người trong nhà và hàng xóm đã dùng bình chữa cháy.
Tại chỗ dập lửa nhưng trong nhà có nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa cháy lan lên tầng một.
Khiến cho việc dập tắt ban đầu bất thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến ứng cứu.
Đến hơn 2 giờ sáng ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy tuy không gây thương vong về người.
Nhưng tài sản trong nhà gần như bị thiêu rụi.
Cũng liên quan đến tình hình cháy nổ.
Rạng sáng nay, tại quán cà phê Mai Anh Thư.
Trên đường D2, phường Thuận Giao, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Cũng xảy ra vụ hỏa hoạn khiến cho toàn bộ tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 2 giờ sáng, người dân đang ngủ thì nghe thấy tiếng động lớn.
Khi chạy ra thì phát hiện quán cà phê Mai Anh Thư đang bốc cháy ngùn ngụt.
Nhiều người cố gắng dập lửa nhưng không được.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận tin báo nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau gần một giờ nỗ lực, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thương vong về người.
Nhưng đã thiêu rụi quán cà phê, tiệm cắt tóc.
Và làm hư hỏng đồ đạc của tiệm sửa xe máy và quán cơm lân cận.
Được biết thời điểm xảy ra hỏa hoạn.
Tại tiệm sửa xe máy có nhiều người bên trong.
Nhưng may mắn phát hiện sớm nên đã tháo chạy ra ngoài an toàn.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được tiếp tục điều tra.
Chiều ngày 12 tháng 7, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng thanh thiếu niên.
Vào một quán bar trên địa bàn để thác loạn ma túy.
Khoảng 1 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Phú Nhuận.
Bất ngờ kiểm tra ba 141 Club trên đường Nguyễn Đình Chính.
Nhiều đối tượng tung cửa bỏ chạy nhưng đã bị khống chế.
Qua kiểm tra tại ba phòng VIP ở lầu 1 và khu vực 3 ở tầng trệt.
Công an phát hiện 90 người nghi vấn sử dụng ma túy.
Nên đã lập biên bản đưa về trụ sở làm việc.
Kiểm tra nhanh, hơn 10 nam nữ có kết quả dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận sử dụng ma túy khi vui chơi tại đây.
Để tìm cảm giác mạnh.
Ngoài các đối tượng bị xử lý, công an cũng đã xứ phạt 3141.
Vì hoạt động quá giờ, quản lý thiếu trách nhiệm để khách sử dụng ma túy.
Sáng ngày 12 tháng 7, kỳ họp thứ 15 Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9.
Tiến hành phiên thảo luận tại hội trường.
Nội dung trọng tâm là về tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Và giải pháp những tháng cuối năm trên địa bàn thành phố.
Trung tướng Lê Đông Phong, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
6 tháng đầu năm, các vụ liên quan đến tín dụng đen giảm 60%.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết 6 tháng đầu năm các vụ liên quan đến tín dụng đen giảm 60%.
Đối với các hành vi vi phạm như tạt chất bẩn, la ó cũng giảm được hơn 22%.
Đã xử lý được một số vụ hình sự và tình hình đã đỡ phức tạp hơn so với năm 2022.
Hiện tại, Công an tp Hcm đã có kế hoạch chuyên đề về triệt phá hoạt động tín dụng đen.
Phân công trách nhiệm cho các bộ phận chức năng và có hướng dẫn cụ thể.
Trong việc xử lý hình sự, các yếu tố định tội định khung và cả xử lý hình chính.
Nếu không xử lý hình sự được, công an thành phố.
Quản lý các công ty đòi nợ thuê, đề xuất tp hcm có kiến nghị chính thức.
Với dịch vụ đòi nợ thuê và thực hiện đồng bộ các giải pháp ngăn chặn tình trạng này.
Kiến nghị nghiên cứu các tổ chức và hình thức tín dụng để hỗ trợ cho người nghèo.
Nhằm tạo điều kiện cho người có nhu cầu vay vốn tiếp cận tốt với nguồn vốn.
Thì sẽ ngăn chặn có hiệu quả tính dụng đen.
Bên cạnh những phương thức xét tuyển truyền thống như dựa trên kết quả thi.
Trung học phổ thông quốc gia, xét tuyển học bạ, nhiều trường đại học.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức kỳ thi tuyển sinh riêng và sử dụng kết quả này.
Để bổ sung phương thức xét tuyển.
Cụ thể, trường Đại học Quốc tế Hồng Bàng, trường Đại học Công nghệ Tp hcm.
Sẽ tổ chức kỳ thi tuyển sinh riêng vào hai ngày 13 và 14 tháng 7.
Tương tự, trường Đại học Nguyễn Tất Thành sẽ tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực riêng.
Vào ngày 14 tháng 7 tại các cơ sở quận 4 và quận 12 của trường.
Đề thi của trường Đại học Nguyễn Tất Thành bao gồm tối thiểu hai môn thi toán.
Hoặc ngoại ngữ và một trong các môn tự chọn văn, lý, hóa, sinh.
Thời lượng thi mỗi môn sẽ là toán 120 phút, ngoại ngữ 60 phút, các môn còn lại 40 phút.
Nội dung thi chủ yếu nằm trong kiến thức lớp 12 của bậc trung học phổ thông.
Đến thời điểm hiện tại ngày hôm nay thì đã có 1.500 thí sinh đăng ký dự thi.
Chúng tôi cũng đã làm việc với các thầy cô ở các trường trung học phổ thông quốc gia.
Chúng tôi thành lập một cái hội đồng để mà coi như là cái hội đồng chuyên môn á.
Để mà chuẩn bị những cái vấn đề như về đề thi, về ngân hàng.
Câu hỏi, về cấu trúc đề, vân vân, cũng như là cái công tác tổ chức sẽ như thế nào.
Để mà bảo đảm được thứ nhất là cái sự công bằng, cái sự chính xác và cái tính khách quan.
Và quan trọng nhất là sẽ sàng lọc và lựa chọn được cái thí sinh đầu vào theo đúng cái yêu cầu của nhà trường.
Rõ ràng, kỳ thi đánh giá năng lực hiện nay, nhất là kỳ thi của Đại học Quốc gia Tp hcm.
Đã thực sự đáp ứng được các tiêu chí loại bỏ tiêu cực, thi cử nặng nề.
Nên thu hút được đông đảo thí sinh tham gia và các trường tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực.
Để tuyển sinh riêng là quyền tự chủ của các trường.
Tuy nhiên, để chuẩn bị một kỳ thi cần rất nhiều yếu tố mà quan trọng hơn hết là tính khách quan, công bằng.
Đề thi mang tính phân loại cao.
Trường nào cũng hiểu là cái nhóm đối tượng tuyển sinh của mình là gì.
Và họ sẽ hướng đến cái nhóm đối tượng tuyển sinh đó.
Vấn đề còn lại là các trường phải đảm bảo rằng là mình có một công cụ thật là đúng.
Để mình đánh giá đúng những cái gì mình muốn đối với thí sinh của mình.
Đối với thí sinh thì có khả năng là nhìn thấy là nhiều kỳ thi quá.
Thì có khả năng là cảm thấy hơi e dè.
Nhưng thực ra đa số thí sinh đều đã định hướng được rằng là mình muốn vào trường nào.
Do đó họ sẽ không thể nào là thi tất cả các kỳ thi.
Mà họ sẽ thi định hướng những cái trường mà mình mong muốn thi vào.
Do đó tuy là nhiều kỳ thi nhưng thí sinh sẽ chọn những cái kỳ thi phù hợp đối với họ.
Như vậy, với khá nhiều điểm mới của các trường đại học tại tp hcm trong kỳ tuyển sinh năm nay.
Chắc chắn sẽ tạo ra nhiều cơ hội để thí sinh lựa chọn.
Vấn đề còn lại là thí sinh cần cân nhắc lựa chọn ngành nghề, phương thức xét tuyển.
Và tham gia các kỳ thi phù hợp với năng lực của mình.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khuyến khích các trường tuyển sinh đảm bảo chất lượng.
Theo yêu cầu của ngành đào tạo.
Với mục đích lựa chọn thí sinh có học lực tốt, đảm bảo khả năng có việc làm.
Của sinh viên sau tốt nghiệp và xây dựng thương hiệu của các trường.
Đảm bảo minh bạch, khách quan, công khai, công bằng trong tuyển sinh.
Đã hé lộ những tình tiết căng thẳng đầu tiên.
Bên cạnh đó, 6 mỹ nhân chính thức của chương trình cũng đã lộ diện.
Ngay từ số ít hình ảnh hé lộ trong trailer, chương trình thực tế Mỹ nhân hành động.
Đã cho thấy tình tiết căng thẳng với nhiều thử thách hành động, kỹ năng sinh tồn khắc nghiệt.
Cũng từ tính loại trừ sát sao trong quá trình dự thi, những mâu thuẫn giữa thí sinh.
Giữa thí sinh và ban giám khảo cũng đã nảy sinh, được thể hiện qua màn đối đáp gay gắt.
Trong đoạn trailer.
Quan trọng hơn, sáu bóng hồng tài sắc của làng giải trí trong nước cũng chính thức được tiết lộ.
Bao gồm diễn viên Phương Anh Đào, diễn viên Phương Oanh, ca sĩ diễn viên Trương Quỳnh Anh.
Diễn viên Ngọc Thanh Tâm, DJ OC và ca sĩ hiện tượng Giang Mi.
Những thông tin cụ thể hơn về Mỹ Nhân Hành Động sẽ được ban tổ chức chia sẻ.
Trong buổi gặp gỡ công chúng giữa tuần sau để có thể phát sóng vào 20 giờ tối chủ nhật hàng tuần.
từ ngày hai mươi tám tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Và bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Tiếp tục với các tin tức chính trị quan trọng khác.
Để chuẩn bị cho Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, vào sáng ngày hôm nay.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi làm việc.
Cùng với tiểu ban kinh tế xã hội của Đại hội 13 của Đảng với 10 tỉnh thành phố.
Khu vực duyên hải miền Trung Tây Nguyên.
Theo Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, miền Trung, Tây Nguyên có vị trí địa lý và vai trò.
Kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại quan trọng của đất nước.
Nhiều địa phương trong khu vực có tốc độ tăng trưởng cao hơn bình quân cả nước.
Như Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Lâm Đồng có nhiều điều kiện thuận lợi cho phát triển.
Trên nhiều lĩnh vực như công nghiệp, du lịch, dịch vụ, cảng biển, cây công nghiệp, nông nghiệp, công nghệ cao.
Thủ tướng nhấn mạnh mong muốn lắng nghe ý kiến từ các địa phương để làm sao văn kiện đại hội lần này.
Không thoát ly thực tiễn và phải mang tầm nhìn dài hạn, mang khát vọng đưa đất nước, đưa miền Trung Tây Nguyên phát triển nhanh hơn.
Thủ tướng cũng đề nghị các địa phương phát biểu ý kiến để tiểu ban tổng hợp, phân tích.
Trong đó nêu một số vấn đề gồm nét nổi bật, kết quả đạt được, tồn tại, yếu kém, nguyên nhân.
Bài học kinh nghiệm phát triển kinh tế xã hội của địa phương mình trong 5 năm, 10 năm qua.
Đặc biệt là những cách vận dụng sáng tạo, mô hình mới, thành công mới, những nút thắt.
Vấn đề trọng tâm cần giải quyết, từ đó đề xuất phương hướng, mục tiêu phát triển địa phương, vùng và cả nước.
Sáng nay, Văn phòng Trung ương Đảng đã chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức lễ đón nhận.
Huân chương Sao Vàng cho lực lượng chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Campuchia giai đoạn 1979-1989.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Và phát biểu tại buổi lễ. Cùng dự có ngài Ốc Sophie, đại biện lâm thời.
Đại sứ quán Vương quốc Campuchia tại Việt Nam cùng cán bộ đại sứ quán.
Về phía Bộ Công an, tham dự buổi lễ có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 10 năm từ năm 1979 đến năm 1989, Đảng và Nhà nước ta đã cử gần 3,5 vạn cán bộ.
Sang giúp nước bạn Campuchia. Ngay sau ngày đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot Ieng Sary.
Ta đã khẩn trương giúp bạn thành lập Hội đồng Nhân dân Cách mạng Campuchia.
Xây dựng được lực lượng quân đội cách mạng đã sát cánh cùng quân tình nguyện Việt Nam.
Chiến đấu dũng cảm, ngăn chặn quân diệt chủng Pol Pot quay trở lại, giúp bạn đào tạo bồi dưỡng.
Cán bộ công an các cấp và lực lượng công an biên phòng đủ sức đảm nhận nhiệm vụ.
Quản lý biên giới và an ninh của đất nước, nhanh chóng khôi phục lại các nhà máy.
Đẩy mạnh sản xuất nông nghiệp. Phát biểu tại lễ đón nhận huân chương sao vàng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng nhiệt liệt chúc mừng các đồng chí.
Chuyên gia Việt Nam nhân niềm vui, niềm vinh dự to lớn này. Đồng chí khẳng định trong 10 năm gian khó.
Cùng với quân tình nguyện, đội ngũ chuyên gia Việt Nam đã không quản ngại hy sinh.
Vượt qua nhiều khó khăn thử thách, đem hết công sức, trí tuệ, xương máu của mình với tinh thần.
Quốc tế cao cả, trong sáng, giúp Campuchia từ đống đổ nát hoang tàn dưới chế độ Khmer Đỏ.
Diệt chủng đã thật sự hồi sinh kỳ diệu. Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng khẳng định công lao và sự.
Hy sinh to lớn của đội ngũ chuyên gia và quân tình nguyện Việt Nam mãi mãi được lịch sử hai dân tộc.
Việt Nam Campuchia khắc ghi, được nhân loại tiến bộ ghi nhận. Không gì có thể xuyên tạc được sự thật.
Lịch sử ấy và sự thật đã chứng minh ngày 16 tháng 12 năm 2018, sau nhiều năm xét xử trong tòa án.
Của Campuchia dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc đã chính thức ra phán quyết tuyên án tù chung thân.
Đối với các tên đầu sỏ của chế độ Khmer Đỏ Campuchia phạm tội ác chống lại loài người, tội ác.
Chiến tranh, tội ác diệt chủng. Phán quyết của tòa án đặc biệt đã trả lại công bằng, công lý cho nhân.
Dân Campuchia, nạn nhân của chế độ Khmer Đỏ diệt chủng, đồng thời khẳng định tinh thần thép chính.
Nghĩa về sự giúp đỡ to lớn của nhân dân Việt Nam đối với nhân dân Campuchia trong thời gian đó.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Mông Cổ, ngày 11 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm trường 14.
Tại thủ đô Ulaanbaatar dự lễ khai mạc lễ hội truyền thống Nadam.
Trường 14, nơi đặt tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, là một trong số những trường đầu tiên của thành phố.
Ulaanbaatar, trường thực nghiệm số 14 mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh và kết nghĩa với trường Trung học.
Phổ thông Chu Văn An, Hà Nội. Ngày 14 tháng 5 năm 1980, nhân kỷ niệm 40 năm ngày sinh của Chủ tịch.
Hồ Chí Minh.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Mông Cổ đã ra quyết định chính thức cho phép trường.
Thực nghiệm số 14 được mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã đặt vòng hoa.
Tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt tại khuôn viên nhà trường để tưởng nhớ công lao to lớn của người.
Trường 14 hiện có 2.700 học sinh ở cả ba cấp, cấp 1, cấp 2, cấp 3. Hàng năm, lễ tốt nghiệp ra trường.
Của học sinh cũng được tổ chức vào ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5.
Trò chuyện với giáo viên và học sinh nhà trường, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn những tình cảm mà nhà trường.
Và các em học sinh đã dành cho đoàn. Mong muốn các em học sinh sau khi tốt nghiệp tiếp tục mang những kiến thức.
Được học từ nhà trường giúp ích cho xã hội, cho sự phát triển của đất nước Mông Cổ. Bộ trưởng Tô Lâm.
Cũng chúc nhà trường luôn là điểm sáng dẫn đầu của ngành giáo dục Mông Cổ. Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm.
Cũng đã tới dự khai mạc lễ hội truyền thống Nadam. Đây là lễ hội lớn nhất của đất nước Mông Cổ.
Được tổ chức từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 7 hàng năm và được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Vào năm 2010. Nguồn gốc của lễ hội bắt đầu từ thời kỳ Genghis Khan vĩ đại của thế kỷ 13.
Naadam trong tiếng Mông Cổ được hiểu là lễ hội hay lễ hội thể thao, còn được gọi là lễ hội ba môn thể thao.
Nam tính, gồm 3 trò chơi chính là đua ngựa, đấu vật và bắn cung, với mục đích là để chứng minh sức mạnh.
Và sự nam tính của người đàn ông. Môn thể thao được mong chờ nhất trong lễ hội.
Naadam truyền thống là đua ngựa với các cuộc đua được tổ chức ở ngoại ô thủ đô Ulaanbaatar.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Mông Cổ. Còn trong chiều nay tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết 6 tháng.
Đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nghe và thảo luận về kết quả công tác thanh tra trong 6 tháng.
Đầu năm 2019, nhiều ý kiến khẳng định Thanh tra Bộ Công an đã bám sát nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, các quy định của Bộ Công an, thực hiện tốt công tác tiếp công dân.
Giải quyết khiếu nại tố cáo, tổ chức các cuộc thanh tra hành chính, thanh tra chuyên ngành đặt.
Hiệu quả chất lượng, làm tốt chức năng phòng chống tham nhũng trong công an nhân dân.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an.
Nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra. Đánh giá cao những kết quả.
Đạt được trong 6 tháng đầu năm của Thanh tra Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đồng tình.
Với một số nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng thanh tra Công an Nhân dân trong 6 tháng cuối năm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, thời gian tới, Thanh tra Bộ Công an cần tiếp tục phát huy.
Hiệu quả hơn nữa các mặt công tác, quán triệt và thực hiện nghiêm túc các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước và Bộ Công an, đặc biệt là nâng cao tính chủ động trong công tác.
Thanh tra, xử lý kết quả thanh tra, cùng với đó là nêu cao tinh thần trách nhiệm, tinh thần nêu gương.
Của cán bộ chiến sĩ, thực hiện tốt nhiệm vụ thanh tra, tiếp công dân, giải quyết các khiếu nại.
Tố cáo, không ngừng nâng cao chất lượng công tác thanh tra trong công an nhân dân.
Đoàn công tác do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Chiều nay đã có buổi làm việc kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Tuyên Quang.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng công an Tuyên Quang đã chủ động nắm chắc tình hình.
Phòng ngừa và đấu tranh quyết liệt với mọi âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch phản động và.
Các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của địa phương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận.
Biểu dương những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Tuyên Quang, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, lực lượng công an Tuyên Quang cần tăng cường hơn nữa công tác nắm tình hình.
Chủ động tham mưu đúng, tham mưu trúng, làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Đấu tranh phản bác các thông tin, quan điểm sai trái thù địch, chú ý an ninh phi truyền thống.
Đẩy mạnh công tác phòng ngừa, thường xuyên mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Làm tốt công tác dân vận, khơi dậy và thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát.
Triển mạnh, tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nâng cao bản lĩnh chính trị của.
Cán bộ chiến sĩ chú trọng vai trò trách nhiệm của người đứng đầu, lãnh đạo chỉ huy, chủ động không.
Để xảy ra đột xuất bất ngờ, tiếp tục đẩy mạnh phong trào Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và cuộc vận động xây dựng.
Phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ, phát huy truyền thống của vùng căn cứ địa cách mạng, giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự.
An toàn xã hội trong mọi tình huống. Sáng nay tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đã tổ chức lễ công bố sách xuất bản 6 tháng đầu năm 2016, 2019. Rất nhiều cuốn sách giá trị đã được.
Giới thiệu tới độc giả vào dịp này. Tính đến tháng 7 năm 2019, nhà xuất bản.
Chính trị quốc gia Sự thật đã ra mắt bạn đọc gần 400 ấn phẩm có giá trị về chính trị xã hội, lịch sử, văn hóa, pháp luật, xây dựng Đảng, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Đáng chú ý, một số tác phẩm quan trọng có giá trị và ý nghĩa lớn được xuất bản phát hành trong 6 tháng vừa qua như cuốn sách.
Quyết tâm ngăn chặn và đẩy lùi tham nhũng của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cuốn sách gồm 31 bài phát biểu, bài viết, trả lời phỏng vấn của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng Nguyễn Phú Trọng được sắp xếp làm hai phần.
Giúp các ngành, các cấp, các địa phương, các tổ chức đảng và nhân dân nắm vững.
Quán triệt và triển khai có hiệu quả công tác quan trọng này.
Cũng liên quan đến đề tài phòng chống tham nhũng còn có cuốn.
Tham nhũng và hoạt động của công an nhân dân trong đấu tranh phòng chống tham nhũng ở Việt Nam.
Của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Nội dung cuốn sách tập trung phân tích và làm rõ những vấn đề lý luận chung.
Về tham nhũng và tư tưởng Hồ Chí Minh, quan điểm của Đảng về phòng chống tham nhũng.
Đồng thời, làm rõ thực trạng tội phạm tham nhũng ở Việt Nam trong những năm qua.
Và phân tích những đóng góp của lực lượng công an nhân dân vào công cuộc phòng chống tham nhũng.
Dịp này, nhà xuất bản cũng đã giới thiệu nhiều ấn phẩm quan trọng như.
Chùm sách về học tập tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh do tác giả tiến sĩ Nguyễn Hồng Chuyên chủ biên.
Cuốn sách Viết và Đối thoại, đây được coi là công trình gói ghém hơn nửa thế kỷ làm nghề.
Và nghiệp viết cả báo chí và nét chính trong sự nghiệp văn chương của tác giả nhà văn, nhà báo Trần Mai Hạnh.
Thưa quý vị, những đóng góp thầm lặng của những người chiến sĩ an ninh nhân dân bám bản.
Ở những nơi vùng cao biên giới, vùng sâu vùng xa, vùng khó khăn đã giúp cho cuộc sống của đồng bào.
Ở những nơi đó đổi thay từng ngày. Mặt khác, tại một số nơi, không ít bà con đồng bào đã bị các thế lực thù địch.
Lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo gây mất ổn định về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội tại địa bàn.
Và những người chiến sĩ an ninh nhân dân đã không quản ngại khó khăn vất vả đến từng nhà, từng bản.
Gặp từng người để tuyên truyền vận động, hiểu đúng về đường lối chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Bình yên trở lại ở những nơi đã từng là điểm nóng về tình an ninh trật tự.
Những buổi tuyên truyền như thế này thường xuyên được lực lượng an ninh công an tỉnh Điện Biên triển khai.
Hiểu được cuộc sống của đồng bào, những chiến sĩ an ninh ngoài việc vận động tuyên truyền đường lối chính sách pháp luật của nhà nước.
Thì các anh còn tranh thủ phổ biến thêm những kiến thức về cây trồng, vật nuôi.
Và phương thức canh tác, sản xuất theo phương pháp mới.
Nhờ vậy những căn nhà khang trang hơn được xây dựng, nhiều hộ đã có điều kiện sắm thêm phương tiện đồ dùng trong nhà.
Kinh tế khấm khá, nạn trộm cắp, vượt biên trái phép cũng giảm đi nhiều.
Cho mọi người là không nên sang bên đấy nữa.
Ở nhà chăm sóc con cái, học hành xong rồi chịu khó làm ăn ở nhà.
Cái biện pháp của chúng ta hiện nay nên là chúng tôi tiếp tục.
Tích cực tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện và chỉ đạo các cái ban ngành đoàn thể.
Phối hợp với chính quyền địa phương ở các xã tập trung vào công tác tuyên truyền.
Đấy, làm công tác tuyên truyền làm sao để cho bà con nhân dân hiểu được cái việc là xuất cảnh trái phép.
Và di cư tự do là nó sẽ ảnh hưởng không tốt đến cái cuộc sống.
Mãi mãi thì chúng ta vẫn cứ cái cuộc sống du canh du cư thì các đồng chí biết rồi.
Rất là khổ mà ngoài ra thì còn vi phạm pháp luật nữa.
Còn tại Vĩnh Phúc, với phương châm việc gần dân, bám địa bàn.
Công tác an ninh tôn giáo trên địa bàn huyện Vĩnh Tường luôn duy trì sự ổn định vững chắc.
Trong các họ giáo trên địa bàn huyện, lực lượng an ninh luôn duy trì mối quan hệ mật thiết.
Mọi vấn đề đều được trao đổi, góp ý kịp thời.
Đặc biệt, ban hành giáo có sự phối hợp tốt với chính quyền, lực lượng chức năng.
Để tuyên truyền, vận động bà con giáo dân thực hiện tốt vai trò là cánh tay nối dài.
Giúp đỡ lực lượng an ninh trong đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Đầy đủ coi như là nếu nói đúng về việc an ninh là các từ dưới huyện như dưới xã coi cái họ giáo như là một gia đình rất là thân thiện. Phát hiện kịp thời và sau đó có những cái phối kết hợp đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, trong đó là một là công tác tham mưu đối với chính quyền địa phương, thứ hai là tổ chức tốt cái công tác tuyên truyền vận động, phát động tốt cái công tác vận động quần chúng.
Ba là công tác phối kết hợp giữa các đơn vị, giữa các lực lượng công an với nhau.
Ví dụ như công an huyện, công an tỉnh và với công an xã.
Chúng tôi có những cái tác động trực tiếp đối với cái số đối tượng này.
Số đối tượng này không có điều kiện hoạt động tại địa bàn.
Trên trận tuyến giữ vững tình hình an ninh chính trị.
Lực lượng an ninh ở từng đơn vị, cơ sở và địa phương vẫn đang hàng ngày hàng giờ.
Nắm chắc tình hình tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Chủ động xây dựng và triển khai các kế hoạch nghiệp vụ.
Nhằm đấu tranh ngăn chặn kịp thời các hoạt động âm mưu phá hoại của các thế lực thù địch.
Với niềm tin và lòng tự hào được phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân dưới lá cờ vinh quang của Đảng.
Các chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân đã và đang không ngừng nỗ lực.
Đoàn kết để chủ động trên mọi mặt công tác, phát huy bản lĩnh, trí tuệ và trách nhiệm.
Góp phần phục vụ đắc lực vào sự nghiệp xây dựng và đổi mới quê hương đất nước.